Cục Cảnh sát Hình sự C45 Bộ Công an cho biết, cơ quan này đã phối hợp với Công an Thừa Thiên Huế, Công an thành phố Đà Nẵng bắt được nghi can Nguyễn Hoàng Tâm.
Nghi can thực hiện vụ cướp hơn 725 triệu đồng ở phòng giao dịch BIDV Thành Nội, số 29 Mai Thúc Loan, thành phố Huế vào ngày 6 tháng 12 vừa qua.
Sau khi xảy ra vụ tấn công cướp tiền ở phòng giao dịch ngân hàng BIDV Thành Nội, lãnh đạo và các trinh sát C45 ra Đà Nẵng lần theo dấu vết nghi can.
Sau đó bắt giữ Nguyễn Hoàng Tâm, 29 tuổi, hộ khẩu thường trú ở Đắk Nông, vào trưa ngày 18 tháng 12.
Tại cơ quan điều tra, Tâm khai nhận do thiếu tiền tiêu xài nên đã mua xe máy của một người bán xe trên mạng.
Sau đó Tâm dùng xe máy này để đi cướp ngân hàng 725 triệu đồng.
Nghi can Tâm đã nã nhiều phát súng để khống chế nhân viên ngân hàng, sau đó lấy đi hơn 725 triệu đồng chỉ trong vòng 17 giây.
Vào thời điểm này, phòng giao dịch Thành Nội có một số nhân viên nữ và hai nam bảo vệ.
Tuy nhiên, khi thấy kẻ bịt mặt nổ súng.
Các nhân viên và bảo vệ đã không thể kháng cự, đành để nghi can lấy tiền tẩu thoát.